Hiện nay vải thiều sớm đã được tiêu thụ hết, vải thiều chính vụ bắt đầu vào thu hoạch.
Theo các địa phương, những ngày này, tình hình tiêu thụ thuận lợi ở cả thị trường trong nước và xuất khẩu.
Giá vải thiều những ngày này được thương nhân thu mua tại vườn ở mức 40 đến 45 nghìn đồng một kg.
Mức giá này đã tăng từ 7 đến 8 nghìn đồng một kg so với đầu vụ.
Tại Bắc Giang, hoạt động thu mua vải thiều trên địa bàn đang rất sôi động với trên 300 điểm cân.
Dự kiến giá vải thiều còn tiếp tục tăng trong những ngày tới khi các doanh nghiệp bắt đầu thu mua những lô vải xuất khẩu.